Sau 4 tháng thực hiện chuyển đổi, vaccine 5 trong 1 vẫn chưa được cung ứng về cho các địa điểm để tiêm cho trẻ trong độ tuổi.
Tại tỉnh Phú Yên, sau nhiều tháng chờ đợi, các bậc cha mẹ tỏ ra lo lắng cho sức khỏe của con em mình.
Bốn tháng qua, cứ tới lịch tiêm chủng của trạm y tế, chị Nguyễn Thị Thu Hưởng lại đưa con tới để tiêm vaccine 5 trong 1 trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Thế nhưng đến nay, con chị vẫn chưa được tiêm bất kỳ mũi vaccine 5 trong 1.
Nào. Tại là ở trạm không có thuốc cho nên là em cũng sốt ruột lắm. Nhưng mà bây giờ em trông cho trạm cho có thuốc mua cho tụi em cũng nóng lòng lắm.
Không đủ kiên nhẫn chờ vaccine 5 trong 1, những tháng gần đây, nhiều gia đình đã chủ động tìm đến các cơ sở tiêm chủng dịch vụ để tiêm.
Tuy nhiên, vaccine loại này cũng đang khan hiếm và có giá rất cao.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Phú Yên, Bộ Y tế đã thực hiện thí điểm tiêm vaccine 5 trong 1.
Combi 5 quy mô nhỏ ở 7 tỉnh trên cả nước. Theo đánh giá, vaccine này hiệu quả tương đương vaccine 5 trong 1 Quinvaxem trước đây và đạt được các tiêu chuẩn theo quy định. Thì sẽ có cái kế hoạch dự trù để mà bổ sung tiêm trả mũi cho một số trẻ mà trong 3 tháng liền.
Vaccine Combifi mới sẽ chính thức được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng đầu năm 2020.
Cũng theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Phú Yên.
đối với những trẻ do tiêm chủng mở rộng
Thiếu vaccine 5 trong 1, phải tiêm dịch vụ bằng vaccine 6 trong 1.
Vẫn có thể quay trở lại tiêm vaccine 5 trong 1 mới.
Số mũi tiêm được tính là mũi tiếp theo, chứ không phải tiêm lại từ đầu.